Vào sáng ngày hôm nay, lãnh đạo Chủ tịch UBND xã Ea H'leo, huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk xác nhận.
Trên địa bàn xã vừa xảy ra vụ đuối nước thương tâm khiến 3 học sinh trường trung học cơ sở Chu Văn An, xã Ea H'leo tử vong.
Các nạn nhân được xác định gồm cháu Trần Thị Kim Anh, Nguyễn Thị Hoài Bảo và Mã Cẩm Tú.
Cả ba đều sinh năm 2010, cùng chú tại xã Ea Leo và là học sinh khối 6 trường trung học cơ sở Chu Văn An.
Vụ đuối nước xảy ra vào chiều ngày hôm qua khi ba cháu dự buổi tổng kết cuối năm tại trường trung học cơ sở Chu Văn An xong.
Rồi rủ nhau ra khu vực suối Óc để chơi. Tại đây các cháu không may bị đuối nước.
Ngay khi vụ tai nạn đau lòng xảy ra, đại diện chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi, động viên, chia buồn.
Và trao một phần kinh phí cho người thân để lo hậu sự cho các nạn nhân.